năm nay cái diện tích nhà mình em thấy ở đây là rất là tốt
vậy thì ước tính là anh thu hoạch cái diện tích nhà anh là được bao nhiêu tấn

Rất nhanh, nó lây bệnh nhanh lắm cho nên mình mà cảm thấy mình ấy là phải triệt ngay. Nhất mà đang nắng mà gặp mưa thì nước hầu như nước axit ấy, mà cái bệnh sương mai là như bệnh lá trắng.

Rất là tốt, vậy thì ước tính là anh thu hoạch cái diện tích anh là được bao nhiêu tấn? Ước.
nhưng mà cây ớt vẫn là chủ lực đúng không
Cây ớt vẫn là chủ lực đúng Cây ớt là chủ lực, còn cái cây ngô trồng thêm lấy cái trâu bò ăn ít vậy đấy còn.
Nhà mình là có tổng diện tích là bao nhiêu hả anh?
Tổng diện tích được 6.000.
6.000 mét vuông ạ. Thế anh là phải thuê bà con đến để thu hoạch cùng đúng không ạ?
Vâng. Cái kỹ thuật hái ớt thì có cái gì đặc biệt không anh?
Như em hái thế này là đã được chưa?
Được rồi.
Không như bể theo cái mắt này nó rất dễ lấy này.
Cứ lẩy lẩy theo là nó dĩ này.
Anh bể về đứt cuồng nhiều khi là lên mầm là rất khó.
Anh cứ lấy này là ra dễ này.
Thế phải bẻ như này đúng kỹ thuật đúng không anh?
vâng đúng rồi
Nếu không thì nó có ảnh hưởng gì đến cái cây ớt vụ sau không?
Không, nếu mà anh bể kiểu vậy là nó ảnh hưởng đến cái mầm lúc mà vậy này.
Tách thì nó ra được cái mầm đấy lên.
Nhưng mà anh bẻ ngang thì nó phải để nắng nó nổ cái này ra thì nó mới ra được.
Thế thì mình trồng để thu hoạch vào cái vụ đông vậy.
Thì cái vụ xuân, vụ hè thì trong mấy tháng đấy thì mình trồng cái gì?
Hay là để mình tiếp tục mình chờ nó ra hoa để thu hoạch hả anh?
Không thì bây giờ cái bứt hết đứa này bắt đầu là tưới phân vào nó lại ra là khoảng tháng sau là bứt tiếp.
Một cái tuổi đời của cây ớt này là anh sử dụng ở trong bao lâu?
mình cho thu hoạch trong bao nhiêu vụ
Nói chung là một cây ớt này thu hoạch từ lúc trồng đến lúc thu hoạch kết thúc là phải rơi vào tầm 8 đến 9 tháng.
8-9 tháng nhưng mà mình thu hoạch được trong bao nhiêu vụ thì mình sẽ thay ớt đi, thay cây đi anh?
Không, như cây thì cứ xong là tôi cải tạo bằng cái chất mùn mà cái đậu đậu tầm.
Thì cái vãi tràn lan ra đấy.
Để sau là không cần ăn trái.
Sau là mình đi dùng máy cày cải tạo đất.
Đến vụ sau là.
Trồng ớt nó đảm bảo hơn.
À, tức là cứ 1 đến 2 vụ là mình lại thay cây ớt này đi, mình trồng cây ớt mới vào anh. Vâng.
Lại thay cái trồng cái muối vô.
Việc chủ động thu mua, bao tiêu sản phẩm của các cơ sở thu mua ớt trên địa bàn đã giúp nhiều nông dân an tâm sản xuất.
Đẩy mạnh chuyển đổi cây trồng và phát huy hiệu quả xây dựng thương hiệu ớt Vĩnh Lộc.
Trong những năm trước đây thì chủ yếu là bà con cũng sản xuất nông nghiệp.
Cũng chưa có tìm được cái hướng đi mới.
Nhưng cũng từ khi thực hiện.
Nghị quyết 02 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Thì trong năm 2016 2017 gần đây thì địa phương cũng đã có cái tổ chức thực hiện và triển khai cái nghị quyết.
Và được cái sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân huyện.
Thì xã Vĩnh Long đã thực hiện thành công cái việc chuyển đổi ruộng đất.
Và đến hôm nay cái cánh đồng mà trên các anh đang đứng đây trước đây là một cánh đồng khó khăn về nước.
Bà con nhân dân là canh tác nó cũng khó khăn.
Nhưng khi được tuyên truyền.
Cho bà con nhân dân là chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Từ cây lúa kém hiệu quả năng suất sang trồng các loại cây có giá trị kinh tế cao hơn.
Và điển hình là trong 2 năm gần đây.
Là Vĩnh Long đã đưa vào được là cái cây ớt và cây khoai tây.
Cũng như một số các loại cây trồng khác.
Nhưng mà đến bây giờ bà con đang thấy hiệu quả kinh tế là trồng cây ớt.
Và sau khi thực hiện thành công cái việc chuyển đổi dụng đất.
Thì trước đây là Vĩnh Long chúng tôi là ruộng nó manh mún lắm.
Vì đồng cao thấp.
Nó không được đồng đều.
Thì sau khi thực hiện dồn nổi ruộng đất.
Thì chúng tôi đã đưa ra một số cơ chế.
Tức là đối với những cái vùng cao.
Một cái vùng khó khăn về nước đấy.
Khó khăn về sản xuất đấy.
Thì có cái hệ số cho bà con.
Đối với vùng trũng.
Thì các gia đình có điều kiện phát triển về mô hình cá lúa.
Thì bà con sẽ nhận để làm cá lúa.
Mà cái hiệu quả này đã đem lại năm 2018.
Do điều kiện tự nhiên thuận lợi.
Khả năng thích nghi cao.
Nên ớt trồng ở đây có màu đỏ đẹp.
Vị rất cay.
Phẩm chất tốt.
Thời gian lưu giữ.
Nhiều cơ sở đã ký kết với nông dân trồng ớt.
Trong bao tiêu sản phẩm.
Với hình thức thu mua theo giá thị trường.
Hoặc đầu tư một phần về giống hay chi phí khác.
Sau gần 3 tháng trồng.
Cây ớt bắt đầu cho thu hoạch với năng suất trung bình.
Ước đạt gần 1,5 tấn trên một sào.
Mỗi xào ớt trừ chi phí còn lãi 7,5 đến 8 triệu đồng một xào.
Gấp 4 đến 5 lần so với trồng lúa.
Huyện Mỹ Lộc có cái diện tích tự nhiên là.
Trên 17.000 hecta.
Thế hiện nay thì.
Cái diện tích để mà.
Tái cơ cấu cần phải điều chỉnh.
Để tái cơ cấu để nâng cao.
Thu nhập trên diện tích mét vuông.
Có độ khoảng 3.000.
Hecta cần phải tái cơ cấu.
Thì trong đấy có đặc biệt là.
Tập trung và trăn trở tập trung vào.
Cái diện tích đất vùng cao.
Vùng bán sơn địa.
Mà phát triển các loại cây nông nghiệp đấy.
Như cây lúa, cây ngô là nó kém hiệu quả.
Thì chúng tôi đang chỉ đạo tập trung.
Chuyển sang là trồng.
Thứ nhất là.
Chuyển sang xây dựng các mô hình chăn nuôi tập trung.
Thứ hai là chuyển đổi sang.
Cái mô hình là trồng các loại cây có giá trị kinh tế cao.
Ví dụ như là.
Các loại cây ăn quả.
Rồi là các loại cây ớt, cây dưa.
Có nghĩa là cây màu chịu hạn.
Việc chuyển đổi cây trồng.
Là hướng đi đúng.
Tuy nhiên, nhiều diện tích chuyển đổi.
Từ đất lúa sang cây trồng khác.
Còn chưa bền vững, khá manh mún nhỏ lẻ.
Chưa tạo được vùng sản xuất tập trung, tự phát.
Nhiều hộ nông dân không tìm hiểu.
Và tuân theo mô hình kỹ thuật.
Chuyển đổi theo phong trào và nóng vội.
Gia đình anh Trịnh Văn Nam đã chuyển đổi.
Xào lúa ở vùng trũng sang trồng ớt.
Do chưa nắm được đặc tính sinh trưởng của cây.
Nên ớt bị ngập úng và lụi dần.
Diện tích ớt này của gia đình anh gần như mất trắng.
Làm lúa thật ra thì mà nói như tôi làm ở đây thì bao nhiêu năm làm lúa thì cũng chả ăn thua gì. Cho nên bây giờ đang chuyển đổi thử làm ớt làm xem như nào có hơn được cái làm lúa không, nhưng mà thấy cái thời gian vừa rồi nó lũ lụt rồi mình làm luôn thì cây ớt nó cũng đang còn chậm kém. Mặc dù cây ớt.
Đặc biệt là ớt chỉ thiên.
Là loại cây tương đối dễ.
Trồng và chăm sóc.
Tuy nhiên, để tránh thất bại như gia đình ông Trịnh Văn Nam.
Thì bà con cần chuẩn bị tốt.
Các điều kiện kỹ thuật sau.
Cách chọn giống.
Chuẩn bị đất, cách trồng, chăm sóc.
Phân bón, thu hoạch, phòng trừ sâu bệnh. Anh Cánh này, cái loại ớt này là tên ớt nó là gì hả anh? Coi là cái giống ớt này là cái giống ớt 20, loại giống F1 20. Cái này thì.
Trồng bao lâu thì mình cho được thu hoạch như thế này anh? Như cái ruộng này là trồng là khoảng 3 tháng.
Là bắt đầu cho thu hoạch. Và thu hoạch.
Ví dụ như bây giờ là công ty đang có cái nhu cầu là thu mua ớt quả xanh như thế này.
Thì là yêu cầu về cái quả xanh này là mua rất là kỹ thuật.
Vì yêu cầu quả phải thẳng.
Mà phải to, phải thẳng.
Mà phải cứng, không có sâu bệnh.
Còn ví dụ như là cái ớt quả chín như thế này này.
Ví dụ cái loại một.
Thì người ta có yêu cầu là người ta để cả cuống như thế này.
Phấn khởi, vui vẻ là tâm trạng chung của những hộ nông dân.
Tham gia dự án trồng thí điểm cây ớt chỉ thiên.
Do Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Vĩnh Thịnh.
vụ đông năm hai nghìn mười bảy
Khi hợp tác xã triển khai thử nghiệm mô hình trồng ớt chỉ thiên.
Ớt ngọt tại xã Vĩnh Thịnh.
Các hộ dân tham gia mô hình được hướng dẫn kỹ thuật trồng và chăm sóc.
Hỗ trợ giống, phân bón và bao tiêu sản phẩm với giá ổn định.
Phù hợp thị trường.
Các hộ nông dân hăng hái tham gia trồng đều tuân thủ đúng quy trình chăm sóc.
Phòng trừ sâu bệnh.
Tôi nắm bên kỹ thuật cho nên là tôi cũng thường xuyên thăm đồng.
Để kiểm tra các tình hình sâu dịch bệnh.
Rồi làm thông báo.
Và phát lên loa truyền thanh của xã.
Để cho nhân dân kịp thời phòng trừ sâu bệnh kịp thời.
Từ thực tế.
Tại huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa cho thấy.
Việc chuyển đổi diện tích đất trồng lúa kém hiệu quả kinh tế.
Sang trồng các loại cây trồng khác.
Đang là hướng đi đúng cho mục tiêu nâng cao hiệu quả.
Trên đơn vị diện tích đất của nhiều địa phương trong cả nước.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt đến nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Của Đảng và Nhà nước ta trong những năm qua.